Chiều qua, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã đưa ra xét xử phiên tòa sơ thẩm vụ án giết người.
Với bị cáo là Nguyễn Đình Đức, sinh năm 1999, trú tại huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Trước đó do mâu thuẫn nợ nần, Đức đã dùng dao đâm khiến nạn nhân là ông Nguyễn Văn Ba.
Sinh năm 1988, cùng trú tại huyện Thanh Oai, tử vong.
Theo cáo trạng, khoảng 21 h ngày 11 tháng 3 năm 2022, Nguyễn Đình Đức nhận được điện thoại.
Của người chú ruột nhờ cầm tiền mang ra quán bia ở xã Hồng Dương, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Khi đem tiền đến quán bia, Đức còn mang theo một con dao nhọn dài 22 cm.
Theo lời khai là Đức nhặt được trước đó vài ngày và muốn đem vào khoe với chú.
Tại quán bia, Đức đã gặp ông Nguyễn Văn Ba, do Đức đang nợ ông Ba số tiền là 15 triệu đồng.
Nên ông Ba đã đòi tiền Đức. Sau đó giữa Đức và ông Ba đã xảy ra cãi vã, chửi bới dẫn đến xô xát.
Đức đã cầm con dao nhọn mang theo đâm khiến nạn nhân bị thương nặng.
Sau đó tử vong tại bệnh viện vào ngày 25 tháng 3.
Nguyễn Đình Đức đã đến công an huyện Thanh Oai đầu thú vào ngày 16 tháng 3.
Hội đồng xét xử xét thấy hành vi của bị cáo Nguyễn Đình Đức là coi thường pháp luật.
Xâm hại đến tính mạng của nạn nhân.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt Nguyễn Đình Đức 20 năm tù.
Và buộc bị cáo phải tru cấp cho bốn con nhỏ của bị hại đến năm 18 tuổi.
Đồng thời chịu trách nhiệm các khoản tiền chữa trị, thuốc men và mai táng cho ông Nguyễn Văn Ba.
Hiện nay, nhiều gia đình ở Quảng Ngãi cũng phản ánh tình trạng con em bị cưỡng ép lao động.
Và bị mắc kẹt khi làm việc bất hợp pháp cho các công ty cờ bạc trực tuyến tại Philippines.
Để người nhà được về nước thì nhiều gia đình đã phải bỏ ra số tiền hàng trăm triệu đồng.
Cuối tháng 8 năm 2022, sau khi cầu cứu, chị Trần Thị Nga, 22 tuổi.
Ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi được gia đình bỏ ra số tiền trên 100 triệu đồng.
Để chuộc chị Nga thoát khỏi công ty đánh bạc trực tuyến ở Philippines.
Suốt thời gian làm việc tại công ty ở Philippines, chị Nga sống trong hoang mang sợ hãi.
Trước đó, qua lời giới thiệu, chị Nga cùng 11 người ở huyện Bình Sơn đã sang Philippines.
Làm công ty cờ bạc trực tuyến.
Tại đây, nhóm chị Nga cũng như hàng trăm người khác bị công ty thu giữ hộ chiếu.
chị nga cũng như hàng trăm người khác bị công ty thu giữ hộ chiếu
trước đó qua lời giới thiệu chị nga cũng như hàng trăm người khác bị công ty thu giữ hộ chiếu

nhưng bị đối tượng này bỏ rơi và đe doạ

Và có dấu hiệu mua bán người, cưỡng bức lao động.
Hiện nay vẫn còn nhiều công dân Việt Nam chót đi lao động chui ở Philippines.
Mong muốn về lại Việt Nam.
Do vậy người dân cần cảnh giác trước các lời mời.
Kêu gọi qua Philippines làm việc nhẹ lương cao của các đối tượng trên mạng xã hội.
Khi phát hiện thông tin về các đối tượng, đường dây lôi kéo, môi giới, tổ chức.
Nghi vấn có dấu hiệu lừa đảo, mua bán người cần thông báo cho người thân, gia đình.
Và kịp thời báo cho cơ quan công an để cơ quan chức năng kịp thời phòng ngừa.
Ngăn chặn, điều tra xử lý.
Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Để điều tra đường dây làm giả, sử dụng các giấy tờ tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Để đăng ký mở nhiều tài khoản ngân hàng.
Vào giữa tháng 8, cơ quan an ninh điều tra phát hiện trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Xuất hiện một đối tượng sử dụng căn cước công dân giả để mở tài khoản ngân hàng.
Qua quá trình xác minh làm rõ, đã phát hiện đối tượng thực hiện hành vi phạm tội này.
Là Vũ Văn Thành.
Hộ khẩu thường trú tại Hà Nội.
Đến một số hàng cầm đồ ở phố Trương Nguyên Hãn để mua, hỏi mua và một số giấy tờ tùy thân của các khách.
để cho gián vào cân cước công dân đã được tẩy xóa một cách đúng với kích cỡ
kích cỡ sau khi hoàn thành việc này thì tôi mang xuống hải phòng
Để cho dán vào căn cước công dân đã được tẩy xóa một cách đúng.
đối tượng đã từng xuống hải phòng
Để thực hiện việc mở tài khoản ngân hàng. Đối tượng đã từng xuống Hải Phòng, sau khi xuống Hải Phòng sử dụng các cái căn cước công dân giả.
Và đã mở thành công được một vài cái tài khoản trước đây.
Thì đối tượng tiếp tục lần này lần thứ hai đối tượng xuống.
Và đang trong quá trình mở thêm tài khoản.
Ở nhiều ngân hàng, ở nhiều chi nhánh.
Của.
nhiều các tổ chức
Dụng trên địa bàn thành phố thì đã bị phát hiện.
Quá trình đấu tranh thì đối tượng khai nhận.
Đối tượng đã mở tài khoản.
Để phục vụ cho cái việc mà để đánh bạc.
Thứ nhất là đánh bạc trên mạng.
Thứ hai là qua căn cứ và qua các thông tin dữ liệu thu thập được.
Thì đối tượng còn phục vụ cho cái việc mà mua bán tài khoản trên mạng.
Cơ quan an ninh điều tra cho biết.
Đã thu giữ 14 căn cước công dân.
Trong đó 7 mẫu hoàn chỉnh đã có ảnh và thông tin công dân.
Bảy mẫu khác bị tẩy xóa ảnh chân dung.
47 ảnh chân dung.
Nhiều điện thoại, giấy tờ cư trú giả.
Bước đầu đối tượng khai nhận đã dùng căn cước công dân giả rồi sử dụng để mở 7 tài khoản tại nhiều ngân hàng ở.

Vẫn đảm bảo cho được cái tiện ích này để.
Để giúp cho cái sinh hoạt người dân.
Cái việc hoạt động của các cơ quan doanh nghiệp được tiện lợi.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đã quyết định khởi tố.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với Vũ Văn Thành về tội làm giả.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đồng thời tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án.
Công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Đỗ Tấn Lộc, 32 tuổi.
trú tại tp hcm.
Về tội giết người.
Như ANTV đã đưa tin, khoảng tháng 5 năm 2021.
Lộc đưa vợ về quê sinh con.
Và tránh dịch covid mười chín.
Trong khoảng thời gian này, Lộc quen.
Và có quan hệ tình cảm với một phụ nữ.
Ngày 18 tháng 9, Lộc thuê ô tô.
Đến gặp người phụ nữ này.
Thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Do người này yêu cầu Lộc phải ly dị vợ.
Để về sống chung với mình.
Trong lúc cự cãi, con dao gọt trái cây.
Từ túi xách của Lộc rơi ra.
Nạn nhân cầm dao dọa đâm Lộc.
Nhưng không trúng.
Lộc giật dao đâm trúng vào vùng cổ.
Khiến nạn nhân tử vong rồi chở thi thể.
Được sự động viên của gia đình.
Lộc đến công an quận 7 tự thú.
Công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Vừa phá thành công chuyên án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản liên quan đến nhiều tỉnh thành.
Bằng hình thức thuê xe ô tô.
Rồi làm giả giấy tờ để cầm cố hoặc là giao bán.
Đậu Đức Bằng, 31 tuổi.
Trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đối tượng cầm đầu đường dây.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa bị công an huyện Quỳnh Lưu bắt giữ.
Mặc dù không có công ăn việc làm ổn định.
Nhưng Bằng và đồng bọn.
Luôn tạo vỏ bọc là một doanh nhân trẻ.
Chuyên làm các dự án bất động sản lớn.
Khi đã tạo được niềm tin cho bị hại.
Nhóm đối tượng này thuê xe ô tô tự lái.
Làm giả các loại giấy tờ xe.
Rồi cầm cố hoặc giao bán.
Với giá rất rẻ, từ 150 đến 300 triệu đồng một xe.
Họ có hỏi mình nghề nghiệp.
Thì em có trình bày là làm bất động sản.
Cộng với lại cái nghề nghiệp liên quan.
Đến lĩnh vực bên ngoài.
Thì họ có lòng tin họ cho em thuê xe.
Thì thuê được xe thì.
Trong quá trình thuê thì mình.
Em đã phát sinh ra.
Cái vấn đề đưa xe đi cầm cố.
Và làm giả giấy ủy quyền.
Để cầm cố cho người khác tiêu thụ.
Nhìn cũng mặt mũi cũng sáng sủa.
Nhìn cũng kiểu cũng ở thành đá.
Doanh nhân thành đạt thì.
Em tin tưởng vào đó thì em cũng có làm hợp đồng.
Cho thuê xe.
Tinh vi hơn, để chủ xe không nghi ngờ.
Nhóm đối tượng này sẵn sàng thuê xe.
Với giá cao bằng hợp đồng dài hạn.
Sẵn sàng trả tiền trước nhiều tháng.
Vì vậy, nhiều chủ xe.
Sau thời gian dài mới biết bị lừa.
Của đối tượng thì hoạt động.
Rất tinh vi, xảo quyệt.
Với thủ đoạn là tạo.
Vỏ bọc là doanh nhân.
Bất động sản Thành Đạt.
Khi thuê xe thì trả phí thuê xe.
Theo hợp đồng, việc chi tiêu.
Trả phí rất phóng khoáng.
Làm cho chủ thuê xe.
Tự lái là sơ hở, mất cảnh giác.
Đối với các chủ cửa hàng.
Cho thuê xe tự lái, quá trình cho thuê xe.
Cần kiểm tra kỹ giấy tờ.
Thông tin của người đến thuê xe.
Hợp đồng thuê xe.
Mượn đảm bảo tính pháp lý.
Luôn luôn phải đề cao cảnh giác.
Với thủ đoạn trên, chỉ tính từ tháng 5 đến nay.
Đậu Đức Bằng và đồng bọn đã.
Thực hiện chót lọt 27 vụ thuê xe.
Rồi chiếm đoạt tại nhiều tỉnh thành khác nhau.
Như Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa.
Thu lợi bất chính hơn 15 tỷ đồng.
Hiện cơ quan chức năng đã thu hồi.
Hai xe ô tô các loại và tiếp tục.
Mở rộng điều tra. Ai là bị hại?
Liên quan đến vụ án nói trên nhanh chóng.
Trình báo với công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Để phối hợp điều tra.
Chỉ trong vòng 12 ngày.
Một học viên đã gây ra 4 vụ.
Móc cốp xe máy ở các trường dạy lái xe ô tô.
Và lấy cắp gần 100 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt.
Tạm giam 3 tháng đối với Phạm Quốc Dũng.
Tuổi, trú tại huyện Buôn Đôn.
Theo kết quả điều tra, Dũng.
Đang theo học lái xe ô tô tại trường trung cấp.
Nghề Việt Mỹ ở phường Thành Nhất.
Thành phố Buôn Ma Thuột. Quá trình theo học.
Dũng phát hiện nhiều người đến học quên.
Khóa cốp xe máy nên đã nảy sinh ý định.
Trộm cắp tài sản lấy tiền tiêu xài.
Với thủ đoạn đó, từ ngày 6.
Đến ngày 18 tháng 9, Dũng đã trà trộn.
Vào ba trường dạy lái xe ô tô.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột gây ra.
Bốn vụ móc cốc xe máy, lấy cắp.
một triệu đồng tiền mặt.
Sáu điện thoại di động và một chiếc ipad.
Với tổng trị giá tài sản trộm cắp được.
Là gần 100 triệu đồng. Đến ngày.
Tháng 9, Dũng bị công an phường.
Tân An điều tra bắt giữ và bàn giao.
Cho đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Xử lý theo thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố.
Bị can và lệnh tạm giam đối với.
Bùi Thanh Nhàn, sinh năm 1979.
trú tại huyện Thoại Sơn.
Về hành vi vi phạm quy định về tham gia.
Giao thông đường bộ khiến một người tử vong.
Trước đó vào ngày 30 tháng 4 năm 2022.
Sẵn có hơi men trong người.
Không làm chủ được tay lái, không chú ý.
Quan sát phía trước nên khi đến tuyến đường.
Thuộc ấp Trung Bình Tiến, xã Vĩnh Trạch.
Xe của Nhàn đã đâm vào xe máy.
Do ông Lê Sĩ Sơn, trú tại xã Định Thành.
Điều khiển chạy cùng chiều.
Vụ va chạm khiến ông Sơn va vào đuôi.
Một xe khách đang đỗ ở ven đường.
Và bị ngã. Ông Sơn được đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong.
Tại bệnh viện. Sau vụ tai nạn, lực lượng công an.
Đã vào cuộc tiếp tục làm rõ nguyên nhân.
và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.